Chiều ngày 17 tháng 12, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đã điều chuyển công tác 3 sĩ quan từ Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội đến Phòng Cảnh sát Bảo vệ và Cơ động.
Đây là những sĩ quan có liên quan đến vụ ẩu đả ở quán Lam Viên trên đường Đặng Văn Trơn thuộc phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa vào ngày 12 tháng 6, gây xôn xao dư luận thời gian vừa qua.
Cụ thể, theo quyết định của Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai, điều chuyển công tác đối với các đồng chí Trung tá Đinh Tú Anh, đội trưởng đội cảnh sát trật tự.
Trung tá Nguyễn Quang Trường, đội phó đội cảnh sát 113 và Thiếu tá Nguyễn Tấn Hùng, cán bộ phòng PC06 đến phòng PK20.
Nhiệm vụ ba đồng chí trên do trưởng phòng PK20 phân công.
Theo một cán bộ phòng PK20, ba đồng chí trên tạm thời chưa được bố trí công việc gì.
Trước đó, ba đồng chí trên từng bị tạm đình chỉ công tác do liên quan đến vụ việc.
Quá trình mở rộng điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa đã triệu tập một số người liên quan.
Trong đó có bà Nguyễn Thị Hồng, vợ đại tá Huỳnh Tiến Mạnh, nguyên giám đốc công an tỉnh Đồng Nai để làm rõ một số nội dung có liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.